Những tin tức đang được phần lớn người dân Việt Nam quan tâm ngay lúc này.
Đó chính là trận chung kết SEA Games 31 giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan.
Bên lề trận đấu đã có rất nhiều ý kiến bình luận và dự đoán về kết quả chung cuộc.
Phóng viên Hồ Diệu Hoa của Chiu Media tự tin về một chiến thắng của U23 Việt Nam.
Trước U23 Thái Lan trong trận chung kết SEA Games 31.
Phóng viên Hồ Diệu Hoa đến từ Trung Quốc mở đầu trong cuộc phỏng vấn.
U23 Malaysia là một đối thủ có lối chơi rất ngoan cường và họ đã kéo U23 Việt Nam phải vào đến tận hiệp phụ.
Tuy nhiên, rốt cuộc họ đã thua trận bởi thiếu kinh nghiệm hơn.
Mặt khác, tôi nghĩ huấn luyện viên Park Hang-seo đã thắng trận này nhờ vào tài cầm quân của ông ấy.
Huấn luyện viên Park hiểu rõ năng lực các cầu thủ của mình.
Tôi tin ông Park sẽ đưa ra một câu trả lời thỏa đáng cho người hâm mộ bóng đá Việt Nam trong trận chung kết.
Đây không phải là lần đầu tiên chiến lược gia này góp mặt trong một trận chung kết.
Chúng ta cần phải có niềm tin vào huấn luyện viên Park Hang-seo rằng ông ấy sẽ mang thêm một chức vô địch nữa về cho bóng đá Việt Nam.
Trước câu hỏi có phải hàng tiền đạo của U23 Việt Nam đang thi đấu quá bế tắc tại SEA Games 31, cây viết của GU Media nói.
Đó là điều chắc chắn. Có một thứ đáng khích lệ là các tiền đạo trẻ lúc này của U23 Việt Nam đã học hỏi được rất nhiều kinh nghiệm tại SEA Games 31.
Nhưng thành thật mà nói.
Thực lực hiện tại của họ đang thua xa cầu thủ của nhiều nước châu Á.
Anh tiếp lời, câu hỏi đặt ra là tại sao vài năm trước U23 Việt Nam lại có khả năng tấn công hay đến thế?
Bởi vì lúc đó họ có những tiền đạo tốt như Công Phượng, Tiến Linh, Hà Đức Chinh.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, Việt Nam thường tập trung ở mảng phòng ngự và ngày càng có những cầu thủ phòng ngự xuất sắc.
Dẫn đến cán cân về khả năng tấn công và phòng ngự của cả đội không thể cân bằng.
Huấn luyện viên Park Hang-seo cần cố gắng trao nhiều cơ hội hơn.
Cho các tiền đạo trẻ của U23 Việt Nam để họ có đủ thời gian thi đấu và trau dồi kinh nghiệm thực chiến.
Hồ Diệu Hoa đưa ra lời khuyên cho huấn luyện viên Park Hang-seo.
Theo phóng viên Hồ Diệu Hoa.
Việc Lê Văn Xuân dính chấn thương trong trận bán kết sẽ ảnh hưởng nhiều đến U23 Việt Nam trước cuộc đối đầu với Thái Lan.
Chấn thương nặng mà Lê Văn Xuân gặp phải trong trận bán kết gặp U23 Malaysia.
Sẽ ảnh hưởng nhiều đến U23 Việt Nam tại vị trí chạy cánh trái ở trận chung kết sắp tới.
Các vị trí khác không bị ảnh hưởng nhiều.
Và tôi mong họ sẽ thể hiện thật tốt trong trận đấu ngày mai.
Trong trận bán kết với U23 Indonesia, U23 Thái Lan cũng mất một cầu thủ chủ lực William Wedejo.
Vì thẻ đỏ, đây sẽ là một tin tức có lợi cho U23 Việt Nam.
Ngoài ra, tôi tin rằng với lợi thế sân nhà, U23 Việt Nam đủ sức khiến Thái Lan bị lép vế về mặt tinh thần.
Cây viết đến từ Trung Quốc tin rằng một trong ba cầu thủ quá tuổi U23 Việt Nam sẽ là nhân tố tỏa sáng.
Giúp U23 Việt Nam bảo vệ được tấm huy chương vàng SEA Games.
Tôi đặt hy vọng vào sự tỏa sáng của ba cầu thủ quá tuổi bên U23 Việt Nam, Hùng Dũng, Hoàng Đức, Tiến Linh.
Họ sẽ gánh vác vai trò quan trọng trong trận chung kết.
Và tôi tin họ sẽ là những người hùng đưa U23 Việt Nam vô địch.
Cả hai đội đều sẽ dốc toàn bộ sức lực cho trận đấu này.
U23 Việt Nam có lợi thế sân nhà nên họ đủ sức để giải quyết trận đấu trong 90 phút chính thức.
Tôi dự đoán tỷ số sẽ là 1-0 cho Việt Nam.
Và cầu thủ ghi bàn sẽ là một.
Ba cái tên quá tuổi được nhắc ở trên.
Hội Diệu Hoa kết luận, những kinh nghiệm được tích lũy của các cầu thủ trẻ U23 Việt Nam sau kỳ SEA Games lần này.
Có thể sẽ giúp họ đạt được những thành tích tốt hơn tại vòng chung kết U23 châu Á diễn ra vào tháng sau.
Những nhận định của phóng viên này cũng là điều mà thấy cả những người hâm mộ bóng đá Việt Nam hy vọng sẽ xảy ra.
Và bóng đá nam Việt Nam sẽ là một lần nữa chạm tay vào chiếc huy chương vàng SEA Games.
Bàn thắng của Tiến Linh trong trận gặp U23 Malaysia.
Đã giúp Việt Nam có một vé vào vòng chung kết.
Và trận cầu giữa U23 Việt Nam và Thái Lan đang được người hâm mộ vô cùng mong chờ.
Trong quá khứ, bóng đá Thái Lan có thành tích áp đảo mỗi khi gặp Việt Nam.
Nhưng hiện tại cán cân đã dần thay đổi.
Ngày 19 tháng 5, U23 Thái Lan phải rất khó khăn mới đánh bại được U23 Indonesia.
Ở trận bán kết 1 bóng đá nam SEA Games 31.
Nhờ một pha lập công duy nhất ở phút 95 sau khi trận đấu bước sang thời gian hiệp phụ.
Ít giờ sau đó, ở trận bán kết 2.
U23 Việt Nam cũng chật vật không kém trước U23 Malaysia.
Đội chủ nhà dồn ép trong phần lớn thời gian thi đấu chính thức.
Tạo được nhiều cơ hội nhưng không thể tận dụng.
Trận đấu kéo dài tới hiệp phụ và phải nhờ bàn thắng duy nhất của Tiến Linh ở những phút 100.
Những chiến binh sao vàng mới vượt qua được Hồ Mã Lai.
Dù cho đó là những chiến thắng vất vả.
Nhưng việc cả U23 Việt Nam và U23 Thái Lan giành vé đi tiếp.
Là những gì được dự đoán và trông đợi từ trước khi SEA Games 31 khởi tranh.
Giới chuyên môn vẫn hay gọi cuộc đối đầu giữa Việt Nam và Thái Lan là chung kết trong mơ.
Bởi tính hấp dẫn gây cấn mỗi khi hai nền bóng đá đầy duyên nợ này đụng độ.
Đây là lần thứ năm bóng đá Việt Nam chạm trán bóng đá Thái Lan trong trận chung kết SEA Games.
Tính từ năm 1995, trong 4 lần trước đó, phần thắng đều nghiêng về phía người Thái.
Bao gồm cả trận chung kết SEA Games 22 trên sân Mỹ Đình.
Hai đội hòa nhau 1-1 sau 90 phút chính thức và Thái Lan có bàn thắng vàng ở hiệp phụ.
Tuy nhiên, lần gần nhất hai đội gặp nhau đã là năm 2005, tức cách đấy 17 năm.
Trong khoảng thời gian này, hai nền bóng đá có nhiều sự thay đổi.
Thái Lan khẳng định vị thế độc tôn tại Đông Nam Á khi có thêm 4 lần vô địch SEA Games.
Vào các năm 2007, 2013, 2015 và 2017.
Sau đó người Thái dần chuyển mục tiêu xa hơn là vươn tầm châu lục.
Nhưng không thành công, kèm theo đó là nhiều năm liền trắng tay tại khu vực.
Trong khi đó, bóng đá Việt Nam tương đối chật vật và chỉ thực sự vươn mình mạnh mẽ kể từ năm 2000.
Với những lứa cầu thủ tài năng nhờ công tác đào tạo trẻ.
Cùng với sự xuất hiện của huấn luyện viên Park Hang-seo đầy tâm huyết.
Bóng đá Việt Nam dưới thời ông Park không chỉ gây tiếng vang ở các đấu trường châu lục.
Ở các cấp độ mà còn trở thành thế lực số 1 tại Đông Nam Á với chức vô địch AFF năm 2000.
Và tấm huy chương vàng SEA Games năm 2000.
Với những bước chuyển mình như vậy thì.
Việt Nam giờ đây không còn bị đánh giá là lép vế khi đặt lên bàn cân với U23 Thái Lan.
Thực tế trong 5 lần đối đầu gần nhất, U23 Việt Nam chiếm được lợi thế khi bất bại trong cả 5 lần.
Trong đó, chiến thắng cách biệt lớn nhất là tại vòng loại U23 châu Á 2020, tỷ số 4.
Những thống kê này hy vọng sẽ tiếp thêm tự tin cho đội chủ nhà trước thềm đại chiến trên sân Mỹ Đình.
vào lúc 19 h ngày 22 tháng 5.
Về phía các cầu thủ U23 Thái Lan, huy chương vàng dĩ nhiên cũng đang là.
Mục tiêu của đội tuyển này.
Theo thông tin từ U23 Thái Lan, đội U23 nước này tiếp tục được hứa thưởng khủng.
nếu đánh bại U23 Việt Nam tại chung kết.
Còn nhớ trong trận ra quân SEA Games 31, U23 Thái Lan đã nhận thất bại cay đắng 1-2 trước U23 Malaysia.
Ngay sau trận đấu, nữ trưởng đoàn bóng đá Thái Lan Nuanphan Lamsam đã tuyên bố sẽ thưởng nóng 5 triệu baht, tương đương 3,3 tỷ đồng.
Cho toàn đội nếu giành tấm huy chương vàng SEA Games 31.
Kể từ đó, thầy trò huấn luyện viên Polking đã thắng liền một mạch 4 trận, ghi được 12 bàn và hiện đang có mặt ở chung kết.
Ngay trước cuộc đọ sức với U23 Việt Nam, vị nữ trưởng đoàn bóng đá Thái Lan lại tiếp tục dùng doping tiền.
Để khích lệ các cầu thủ như cách đã từng làm ở vòng bảng.
Cụ thể, Madam Pang thông báo, Bộ trưởng Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan Phiphat Ratchakitprakarn hứa thưởng 1 triệu bạc.
Hơn 760 triệu đồng nếu voi chiến lên ngôi tại SEA Games 31.
Vị nữ tỷ phú này nói.
Tôi xin cảm ơn tất cả mọi sự ủng hộ của người hâm mộ Thái Lan.
Tôi đã có cuộc nói chuyện với Bộ trưởng Pitfat Ratchakitprakarn và ông ấy cho biết cũng rất thích U23 Thái Lan.
Thế nên, ông Pitfat Ratchakitprakarn hứa sẽ thưởng cho toàn đội 1 triệu bạc nếu họ giành được huy chương vàng.
Đặc biệt, Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan cũng hứa thưởng 300.000 bạc cho mỗi tuyển thủ nếu như lên ngôi ở SEA Games 31.
Trong trường hợp về nhì, mỗi thành viên nhận được 150.000 bạt.
Như vậy, nếu giành huy chương vàng tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Tuyển thủ của U23 Thái Lan sẽ được nhận 6 triệu bạc, tương đương 4 tỷ đồng.
Tổng cộng, số tiền cao nhất mà đội bóng trẻ của xứ Chùa Vàng có thể nhận được sau khi vô địch SEA Games 31 là 12 triệu bạc, hơn 8 tỷ đồng.
Trong khi đó, U23 Việt Nam cũng mới được VFF thưởng nóng 1 tỷ đồng.
Sau trận thắng vất vả 1-0 trước U23 Malaysia ở bán kết. Có thể thấy sức nóng của trận đấu nảy lửa này đang được đẩy lên hơn lúc nào hết.
Hy vọng cuộc đọ sức giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan diễn ra vào lúc 19 h ngày 22 tháng 5 trên sân Mỹ Đình sẽ mang đến những màn trình diễn mãn nhãn cho người hâm mộ bóng đá.